Ngày 3 tháng 7, tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng cấp nhà nước.
Kỷ niệm 71 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Và phát động phong trào thi đua cán bộ công chức viên chức tỉnh Hậu Giang.
Thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Cùng với cả nước, tỉnh Hậu Giang đã xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến tiêu biểu.
Trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Nhiều mô hình giải pháp được nhân rộng, tác động, lan tỏa trong mọi tầng lớp nhân dân.
Dịp này, 89 gia đình được nhận huân chương độc lập hạng nhất, nhì, ba, 11 tập thể.
Cá nhân được nhận huân chương lao động các hạng nhất, nhì, ba của Chủ tịch nước.
8 tập thể được nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cũng trao cờ thi đua và bằng khen.
Cho các tập thể đạt hạng nhất, nhì, ba thuộc cụm khối thi đua trong tỉnh.